Ngày 13 tháng 9, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã ban hành cáo trạng truy tố nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hữu Tín.
Và các đồng phạm liên quan đến vụ giao đất ở 15 Thi Sách, tp Hcm cho doanh nghiệp của Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam.
Các bị can bị truy tố gồm Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm, Nguyễn Thành Trường, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng UBND tp Hồ Chí Minh, Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3, điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.